Hôm nay mùng 3 tháng 12 là ngày quốc tế người khuyết tật với chủ đề.
Vì mục tiêu thiên niên kỷ hòa nhập, nâng cao vị thế người khuyết tật.
Tại Việt Nam, điều mà người khuyết tật luôn mong muốn đó là có thể tự nuôi sống bản thân.
Để không trở thành gánh nặng của gia đình và xã hội.
Ghi nhận tại một số trung tâm đào tạo và làm nghề cho người khuyết tật.
Trung tâm dạy nghề và đào tạo việc làm Thương Thương, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Hơn 10 năm qua, chị Thương, một người bị bệnh xương thủy tinh.
Đã miệt mài học hỏi để thực hiện thành công mong ước.
Có một trung tâm để dạy nghề và tạo việc làm cho các em bị khuyết tật.
Về việc làm việc của các bạn khuyết tật thì mình rất là yên tâm.
Thì các bạn ấy không coi công việc là.
Tức là người ta hay nói là xem hoa cưỡi ngựa ấy.
Hoàng Thị Thảo, 23 tuổi.
Căn bệnh teo cơ khiến em chỉ nhỏ như một bé gái.
Nỗi khao khát được làm việc.
Đã thôi thúc em vượt qua cả quãng đường hàng trăm cây số.
Từ huyện miền núi Na Hàng, Tuyên Quang.
Về huyện Phú Xuyên, Hà Nội để tìm việc.
Và Thảo may mắn có được công việc phù hợp với sức khỏe và năng lực của bản thân.
Đó là làm các loại tranh và đồ cuốn giấy.
Mỗi tháng, Thảo và các bạn được lo chỗ ăn.

Thêm thu nhập từ 2 triệu đến 5 triệu đồng.
Em mong muốn là có một sức khỏe được tốt và có công việc ổn định.
Để lo cho được bản thân của mình. Không.
Em muốn làm gánh nặng cho gia đình ạ.
Một người khuyết tật tìm kiếm được một việc làm.
Thì nó là một công việc rất tốt, phù hợp với sức khỏe.
Vừa là có thể thu nhập cho mình.
Và cảm giác trong người nó vui hơn.
Và có sức sống hơn để giao tiếp với mọi người khác.
Và một mí khác.
và mọi người khác và mọi người khác
Làm ở một trung tâm nào đấy.
Hay là đi gặp nhiều bạn.
Thì nó khi suy nghĩ của mình sẽ khác hơn.
Và có cuộc sống nó ý nghĩa hơn.
Còn đây là những sản phẩm làm từ đôi bàn tay.
Của các bạn khiếm thính ở Hà Nội.
Của công ty Kim Việt.
Một công ty dành riêng cho người khiếm thính.
Những con giống, đồ chơi được làm từ những nguyên liệu thân thiện.
Xưởng làm gần như không có âm thanh gì.
Ngoài tiếng động từ bàn may.
Khi làm việc chúng em cảm thấy rất vui vẻ.
Vui và hạnh phúc hơn.
Là tự nuôi sống được bản thân.
Và giúp đỡ gia đình được một phần nào.
Ưu điểm của họ chính là sự say mê không.
Không biết mệt mỏi.
Họ có thể dành toàn tâm toàn ý.
Để làm nên một sản phẩm.
Thậm chí hết giờ làm việc.
Họ vẫn cố gắng để hoàn thành xong.
Bởi vì họ luôn mong muốn.
họ sẽ có một sản phẩm
Họ sẽ làm một thứ tốt nhất có thể để.
Vì mình là khuyết tật.
Không bao giờ mong muốn mình trở thành.
Một gánh nặng cho xã hội.
Dù vẫn đang gặp nhiều khó khăn và bất lợi.
Nhưng người khuyết tật Việt Nam.
Vẫn đang bền bỉ vươn lên.
Để không là gánh nặng cho gia đình và xã hội.